Một nhóm đối tượng chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng, vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Định, đối tượng cầm đầu đường dây này.
Tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà, lực lượng công an thu giữ rất nhiều hợp đồng.
Giấy vay tiền, sổ hộ khẩu và nhiều giấy tờ thế chấp khác.
Kiểm tra tài khoản quản lý hoạt động cho vay trong máy tính của các đối tượng.
Cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2018 đến nay, Định đã cho hơn 870 trường hợp vay tiền.
Với mức lãi suất trung bình từ 3 đồng một triệu một ngày đến 10 đồng một triệu một ngày.
Tương ứng từ 180% đến 360% một năm, thu lợi bất chính gần 300 tỷ đồng.